Trong tiểu mục cảnh báo số.
Xử lý nhiều vi phạm trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Tắt sóng 2G là một lộ trình không thể đảo ngược.
Và nội dung chính trong chương trình hôm nay, Anti Fake News.
Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, có một câu nói như thế này.
Một lời nói dối có thể chạy quanh thế giới trước khi sự thật kịp đi giày.
Điều này cho thấy sức lan tỏa khủng khiếp của tin giả là như thế nào.
Trong khi 100.000 người có thể tiếp cận tin giả, chỉ 1.000 người tiếp cận với tin thật.
Đây chính là vấn nạn mà chúng ta đang phải đối mặt khi sống trong kỷ nguyên của mạng xã hội.
Và chúng ta đang nỗ lực đẩy lùi tin giả như thế nào?
Phải làm gì để người dùng mạng xã hội anti fake news?
Chúng ta sẽ cùng chia sẻ với nhau về câu chuyện này trong phần sau của chương trình ngày hôm nay.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Tại buổi họp báo thường kỳ tháng 12, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thông tin về việc mạnh tay xử lý nhiều vi phạm trong tháng 11.
Cụ thể, trong tháng qua, Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử lý 40 vụ vi phạm.
Về sử dụng tần số, sử dụng thiết bị BTS giả, phát tán tin nhắn lừa đảo.
Cục An toàn thông tin đã rà soát và ghi nhận 47 website bị chèn nội dung quảng cáo.
Gồm 18 website thuộc 7 bộ ngành, 29 website thuộc 13 tỉnh thành phố.
Về công tác đấu tranh với các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới.
Kết quả tháng 11 cho thấy Facebook đã chặn, gỡ bỏ hơn 246 bài viết vi phạm.
Gỡ bỏ 6 tài khoản giả mạo và 66 group vi phạm với số lượng thành viên lên đến hơn 200.000 người.
Gỡ 17 trang quảng cáo mua bán hóa đơn trái phép, tỷ lệ.
90%. Google đã gỡ 262 video vi phạm trên YouTube, tỷ lệ 96.
Gỡ 3 tài khoản có nội dung chống phá Đảng, Nhà nước, chứa hơn 11.366 video.
TikTok đã chặn gỡ 12 nội dung vi phạm, tỷ lệ 92% và xóa 10 tài khoản có nội dung vi phạm.
Giấy phép tần số cấp cho các nhà mạng để triển khai mạng 2G sẽ hết hạn vào tháng 9.
Do đó, việc tắt sóng 2G là một lộ trình không thể đảo ngược.
Hiện nay, cả nước hiện còn khoảng 15 triệu thuê bao 2G đang hoạt động trên môi trường mạng.
Các nhà mạng đã có kế hoạch giảm dần với mục tiêu đến tháng 9 năm 2024 sẽ không còn những thuê bao này nữa.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu các nhà mạng lớn tiến hành tắt sóng 2G và 3G.
Ở những khu vực có nhu cầu dịch vụ thấp.
Quy hoạch lại các băng tần 1800 MHz, 1900 MHz.
Tới đây sẽ không phục vụ cho máy 2G only.
Thêm vào đó, việc huy động nguồn hỗ trợ xã hội hóa để tặng smartphone, trợ giá cước, hỗ trợ người dân thuộc diện chính sách chuyển đổi sang 4G cũng đang được đẩy mạnh.
Thưa quý vị, cách đây ít ngày, thông tin về một số loại kẹo chứa ma túy bày bán ngoài cổng trường học được lan truyền trên mạng xã hội.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, tin giả lập tức được chia sẻ.
Tới nhiều người, gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho người dân.
Tuy nhiên, qua kiểm nghiệm thì số kẹo này không chứa chất ma túy.
Và những thông tin đó đều là thất thiệt.
Điều này cho thấy tin giả dễ lan truyền vì mới lạ.
Thường có tiêu đề giật gân, thu hút và có nội dung đề cập đến vấn đề nóng.
Đang được nhiều người quan tâm.
Năm 2022, nghiên cứu từ nhóm tác giả thuộc Đại học Oxford.
Được UNICEF công bố, 76% thanh thiếu niên.
Đối mặt với tin giả từ các nguồn trực tuyến ít nhất một.

Con số này tăng 50% so với 2 năm trước đó.
Rõ ràng khi công nghệ càng phát triển.
Thì người dùng mạng xã hội càng dễ bị tiếp xúc với nhiều tin giả.
Ngay bây giờ thì mời quý vị cùng tôi khảo sát xem.
Và làm thế nào để có thể sàng lọc được những thông tin chính thống?
Trên tất cả các nền tảng mạng xã hội hiện nay.
Xin chào em.
Hiện nay thì em đã tiếp cận các cái thông tin ở trên các nền tảng mạng xã hội như thế nào?
Đặc biệt là chúng ta phải sàng lọc những thông tin.
Làm thế nào để biết là nó có chính thống hay không?
Hiện nay thì em đang xem rất nhiều những thông tin.
Từ các nền tảng xã hội như là TikTok, Instagram, Facebook.
Và có rất là nhiều những cái fake news.
Và những cái tin nó chưa chuẩn.
Và chúng ta, đặc biệt là những giới trẻ, chúng ta cần phải có.
Cái sự đầu tư cũng như là tìm hiểu về những cái thông tin là chính thống.
Vì chúng ta có rất là nhiều những cái trường hợp mà đã rất nhiều bạn trẻ.
Rất nhiều người đã bị vi phạm về những cái quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Còn đối với em thì em có thật sự là cảm thấy hoang mang khi.
Cận hàng ngày rất nhiều các cái thông tin ở trên nền tảng mạng xã hội hay không?
Ban đầu thì em cũng thực sự khá là hoang mang.
Bởi vì fake news xuất hiện quá là nhiều trên mạng xã hội.
Và thật giả lẫn lộn, không thể nào mà dễ dàng phân biệt được.
Hoặc là bọn em sẽ có luôn luôn có một cái thái độ.
Khi mà tiếp nhận một thông tin đó là không nên tin hoàn toàn 100% vào nó.
Mà phải tìm hiểu nó dưới nhiều góc độ.
Với em thì bản thân em đã bao giờ vô tình.
Hay là chúng ta chưa kịp lọc những cái thông tin đó mà.
Xe ở trên các cái trang nền tảng mạng xã hội chưa?
Trong chúng ta mọi người cũng đã từng là.
Khi mà đọc tiếp nhận một thông tin gì đó mà chưa có sự kiểm chứng chính xác.
Thì cũng đã gọi là bị truyền thông ảnh hưởng.
Và chúng ta sẽ lập tức là chia sẻ.
Và gọi là lan truyền những thông tin đấy đến với những người khác.
Mà không biết được đấy là fake news.
Hàng ngày thì chúng ta đã phải tiếp cận bao nhiêu thông tin.
Trên tất cả các nền tảng mạng.

Và những thông tin đó có đúng sự thật hay không?
Tùy thuộc rất nhiều vào ý thức người dùng.
Và đây chính là thông điệp của chúng tôi.
Chúng ta hãy có ý thức hơn.
Và hãy bye bye các thông tin giả trên tất cả các nền tảng mạng xã hội.
Theo Hiệp hội Thông tin Di động Thế giới,
Internet tại Việt Nam năm 2000.
Đang phát triển mạnh mẽ.
Với 77 triệu người dùng.
Chiếm 79,1% dân số.
Sự bùng nổ của Internet và mạng xã hội.
Đã giúp con người tiếp cận thông tin dễ dàng.
Nhưng đồng thời cũng khiến việc xác định tính chính xác của tin tức trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Cái việc mà phát triển những tin tức tiêu cực ấy, một phần là do cái mạng xã hội là phát triển mạnh quá, cũng như là cái khả năng mà kiếm thu nhập ở trên mạng xã hội ngày càng phát triển, nên là có rất nhiều những cái bạn trẻ cũng như là những cái người làm nội dung trên mạng ấy, họ bất chấp và họ làm những nội dung tiêu cực.
Chỉ mong là câu view và câu like để làm thế nào để hưởng lợi và cũng như là có thể kiếm tiền ở những cái thông tin như vậy. Nó sẽ còn phải phụ thuộc.
Cái sự đón nhận của cả cộng đồng. Nếu như mà cái số lượng người phản ứng mạnh mẽ.
Với những tin tức tiêu cực.
Hoặc là với những nội dung tiêu cực.
Nó còn đang nhỏ.
Thì đương nhiên rằng là đấy cũng chính là một cái cơ hội.
Để khiến cho tất cả những cái nội dung tiêu cực.
Ngày càng tràn lan nhiều hơn.
Thật ra thì trên không gian mạng bây giờ.
Nó cũng là một cái môi trường sống thứ hai của loài người.
Và vì vậy nên chúng ta cũng phải hiểu rằng.
Không bao giờ nó hết được những cái nội dung.
Tin giả hay là tin xấu độc.
Hay là những cái tin vi phạm pháp luật.
Nó cũng như đời thật.
Cái mục tiêu là làm giảm những cái tin giả.
Tin xấu độc, tin vi phạm đó.
Ở một cái mức độ mà nó không ảnh hưởng đến cộng đồng.
Đúng là hiện nay thì.
Việc mà tin giả nó xuất hiện khá nhiều.
Và các cái giải pháp của chúng ta.
Thì cái quan trọng nhất.
Là không phải là làm sao.
Để loại bỏ được hết tin giả.
Vì cái điều đó gần như là không khả thi.
Mà cái quan trọng là trang bị cho.
Mỗi người dân những cái kiến thức, cái kỹ năng cơ bản.
Để tự phòng vệ.
Cũng giống như là mình có được những cái.
Vaccine để phòng chống dịch bệnh.
Để thúc đẩy những nỗ lực chung.
Về việc phòng tránh tin giả.
Tin sai sự thật.
Chuỗi hoạt động nâng cao văn hóa mạng.
Tại Việt Nam mang tên Chiến dịch tin.
Với thông điệp.
Tin trên mạng, tin cho đúng.
Cũng đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo cộng đồng mạng.
Và các cơ quan báo chí.
Trải qua 2 tháng triển khai.
Đã có hơn 60 đơn vị báo chí truyền thông.
Cung cấp thông tin về chiến dịch tin.
Giúp công chúng có thêm hiểu biết.
Và nâng cao ý thức trong việc phòng chống.
Và hạn chế tin giả, tin sai sự thật.
Trên Internet. Bên cạnh đó.
Website chính thức của chương trình cũng thu hút.
Gần 50.000 lượt truy cập.
Khi mà chúng tôi tổ chức.
Chiến dịch Tinh này thì.
Mục tiêu quan trọng nhất đó là làm sao.
Để nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về việc là phòng chống.
Tin giả trên không gian mạng.
Và cái ý nghĩa quan trọng nhất.
Đó là càng.
Có nhiều những cái.
Bạn trẻ có cái kỹ năng.
Để phát hiện, để xử lý.
Để phòng chống được những cái tin giả.
Trên không gian mạng để bảo vệ bản thân.
Cũng như là bảo vệ người thân.
Và cộng đồng của mình.
Làm trong sạch cái không gian mạng.
Tin giả, tin sai sự thật thì Linh nghĩ là.
Đây cũng là một cái vấn đề mà cũng khá là lớn.
Và Linh rất là vui khi mà có một cái.
chiến dịch giúp mọi người có thể phân biệt được
Đâu là tin giả và đâu là tin thật.
Và thông qua chiến dịch này thì Linh mong là mình.
Linh có thể dùng sức ảnh hưởng của mình.
Để có thể tuyên truyền nhiều hơn với mọi người.
Về cách phân biệt tin giả, tin sai sự thật.
Trong khuôn khổ của chiến dịch, cuộc thi.
Anti-Fake News cũng đã nhận được sự ủng hộ.
Của đông đảo các nhà sáng tạo nội dung.
Trên nền tảng TikTok với nhiều con số ấn tượng.
Gần 50 bài dự thi đã được đăng tải.
Với hơn 130 triệu lượt xem.
Trên TikTok, hơn 100 video.
Tham gia chương trình với số lượt xem.
Lên tới gần 280 triệu lượt.
Đặc biệt, thông điệp anti-fake news.
Đã được rất nhiều nhà sáng tạo nội dung.
Hưởng ứng thông qua việc đạt.
Hashtag trên bài đăng. Gần 1,5.
Triệu video gắn hashtag.
Anti-Fake News trên nền tảng TikTok.
Đạt số lượt xem lên đến.
Hơn 5 tỷ lượt. Điều này chứng tỏ cuộc thi.
Cũng như thông điệp của chiến dịch tin.
Đã được lan tỏa rộng rãi, góp phần.
Nâng cao nhận thức của những người sản xuất.
Thông tin trên không gian mạng. Cần có những cái chiến dịch như thế này để mình sẽ có tác động hai đầu. Một đầu đấy là mình sẽ truyền tải cái năng lượng tích cực đến với những người làm về sáng tạo nội dung để làm sao luôn luôn khuếch đại.
Cho những cái mong muốn là chúng ta sẽ bơm thêm thật là nhiều.
Những cái nội dung tích cực hơn.
Và mang tính chất là lành mạnh, an toàn hơn.
Để có thể lấn át được.
Số lượng tin tức tiêu cực kia.
Và cái thứ hai đấy là chúng ta.
Đều có thể nâng cao được cái nhận thức.
Của chính bản thân mình và những người.
Xung quanh của mình để khi mà chúng ta có.
Chúng ta có khả năng chắt lọc.
Thông tin một cách hiệu quả hơn.
Sáng tạo nội dung.
Là một nghề rất mới tại Việt Nam.
Song còn manh mún, có người chọn làm.
Nội dung sạch, có bộ phận không nhỏ.
Chọn làm nội dung bẩn để nhanh nổi tiếng.
Dễ kiếm tiền. Chính vì vậy.
Việc phòng chống tin giả đòi hỏi ý thức.
Đạo đức của chính những nhà sáng tạo nội dung.
Thêm vào đó là trách nhiệm.
Của các đơn vị cung cấp nền tảng mạng xã hội.
Xây dựng những bộ lọc, cơ chế kiểm duyệt.
Thông tin để loại bỏ những thông tin.
Xấu độc xuất hiện trên các nền tảng này.
Trên nền tảng thì chúng tôi có.
Biện pháp công nghệ.
Cũng như là các lực lượng.
Kiểm soát nội dung bằng con người.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi.
Có cho phép.
Những người sử dụng nền tảng.
Có một cái cơ chế rất là dễ dàng.
Báo cáo và sau khi nhận được báo cáo.
Thì đội quản lý nội dung.
Ở trên nền tảng sẽ xem xét.
Các cái nội dung nào nó là sai sự thật.
Nó vi phạm pháp luật hoặc là nó ảnh hưởng.
Lớn để cộng đồng thì chúng tôi sẽ có những.
Hành động kiên quyết để mà xử lý.
Cuộc đấu tranh nhằm hạn chế.
Việc lan truyền tin giả, tin sai sự thật.
Trên không gian mạng vẫn còn là một.
Chặng đường dài với nhiều thách thức.
Hành trình đó luôn đòi hỏi những nỗ lực.
Và sự đồng lòng của cộng đồng nhằm.
Nâng cao ý thức và trách nhiệm của mỗi tổ chức cá nhân.
Khi tham gia internet để tạo nên.
Một không gian mạng trong sạch và an toàn.
Đó là thông điệp mà những người thực hiện chương trình.
Nhịp sống số muốn gửi tới quý vị khán giả.
Hy vọng rằng quý vị sẽ là những nhân tố.
Góp phần nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Trong việc phòng chống tin giả trên không gian mạng.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình.
Nhịp sống số tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả.
Vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần.
Trên kênh INTV.